Liên quan đến vụ sập cầu Cái Đôi Vàm, Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Giao thông tỉnh Cà Mau.
Với vai trò là chủ đầu tư đang làm báo cáo liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 12, một trụ chính cầu vượt sông Cái Đôi Vàm bị lún dần.
Kéo theo nhịp giữa bị sập rơi xuống nước gây tắc nghẽn giao thông.
Rất may là vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ giữa bị lún sâu khoảng 4 mét kéo theo sập hai nhịp giữa.
Nhịp giữa rơi xuống nước chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Tân đã giăng dây cảnh báo người dân không qua lại khu vực vừa xảy ra sự cố sập cầu.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Theo nhận định ban đầu thì có thể là do địa chất yếu hoặc bên dưới có túi bùn.
Cũng không loại trừ lỗi do khâu thiết kế.
Nguyên nhân chính xác đang được các lực lượng chức năng điều tra.